Thưa quý vị, những ngày gần đây chúng tôi ghi nhận rất nhiều thông tin liên quan tới giao thông.
Vừa qua, lãnh đạo công an quận Nam Từ Liêm thông báo.
Các chiến sĩ công an của đơn vị vừa giải cứu 3 người mắc kẹt trong cabin ô tô sau va chạm giao thông.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 12 tháng 5.
Trên đường vành đai 3 trên đoạn thuộc phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm ba người mắc kẹt trong cabin ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, người dân liền báo cơ quan chức năng.
Đến khoảng 1 giờ 8 phút sáng ngày 12 tháng 5, cơ quan công an quận Nam Từ Liêm nhận được tin báo.
Về vụ tai nạn giao thông giữa hai xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H 00507 và 29H 7.
Khu vực xảy ra tai nạn là đường vành đai 3 trên cao hướng đi Bixi đi Mai Dịch.
Đối diện bến xe Mỹ Đình, phường Mỹ Đình.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công an quận Nam Từ Liêm xuất một xe chỉ huy.
Một xe cứu nạn cứu hộ và một xe chữa cháy đến hiện trường, sử dụng thiết bị chuyên dụng cắt.
Mở cabin xe tải biển kiểm soát 29H 00507, đồng thời giải cứu thành công ba người bị nạn.
Gồm ông Nguyễn Văn Hiệp lái xe và bà Phạm Thị Mừng vợ lái xe cùng bà Phạm Thị Tiến để bàn giao cho lực lượng y tế đưa đi cấp cứu.
Bàn giao hiện trường cho cơ quan công an phường Mỹ Đình 2 tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
May mắn là vụ va chạm không khiến ai bị thương và không ai tử vong.
Các cơ quan công an nhanh chóng xử lý và giải cứu thành công ba người bị nạn.
Thông tin này cũng là tiếng chuông cảnh báo đối với những người tham gia giao thông và những người lái ô tô nói riêng.
Phía sau tay lái là nhiều gia đình đang hạnh phúc, hãy có trách nhiệm khi tham gia giao thông các bạn nhé.